Trong phiên thảo luận tại hội trường ngày 27 tháng 5 về việc quản lý sử dụng đất đai đã có rất nhiều ý kiến các đại biểu.
Chung quanh vấn đề nóng của đất đai đang nhận được sự quan tâm của cử tri và nhân dân trong cả nước.
Thay mặt Chính phủ, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cho biết, thời gian tới Chính phủ sẽ tập trung giải quyết khiếu nại tố cáo của người dân.
Nhất là các vụ việc liên quan đến đất đai quy hoạch.
Hiện nay, mật độ dân số tại các đô thị, thành phố lớn đang gia tăng do nhu cầu cuộc sống.
Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh mỗi năm tăng cơ học gần 200.000 người.
Nếu tính trong vòng 10 năm thì mỗi đô thị sẽ tăng 1 triệu người.
Điều đó tạo ra áp lực lên hạ tầng đô thị và sử dụng đất đai tại đô thị.
Kéo theo đó là tình trạng ùn tắc giao thông, ô nhiễm môi trường đang thách thức nghiêm trọng sự phát triển bền vững tại các đô thị.
Trong khi đó, việc thực hiện các dự án quy hoạch bị chậm, chưa hiệu quả.
Trong thời gian tới, chính phủ và các bộ ngành cùng các địa phương phải tập trung vào một số nhiệm vụ.
Cụ thể, thứ nhất là tập trung để rà soát, hoàn thiện thể chế liên quan đến quy hoạch sử dụng đất.
Chú trọng nâng cao chất lượng quy hoạch, thường xuyên rà soát, cập nhật, bổ sung, điều chỉnh kịp thời quy hoạch theo đúng quy định của pháp luật.
Bảo đảm tính khoa học, tính phát triển phù hợp với đòi hỏi của thực tiễn của từng thời kỳ.
Công khai các thông tin về quy hoạch để người dân biết và giám sát.
Phó Thủ tướng cho biết thời gian tới chính phủ sẽ tập trung giải quyết công tác khiếu nại tố cáo.
Cụ thể, Chính phủ đã thành lập tổ công tác với các thành viên là thanh tra chính phủ giúp Thủ tướng giải quyết khiếu nại tố cáo.
Và các vụ việc khiếu kiện phức tạp kéo dài nhằm bảo vệ quyền lợi cho người dân, hướng tới sự minh bạch trong công tác quản lý và điều hành.